Xin kính chào quý vị và các bạn.
Dưới tác động của dải hội tụ nhiệt đới vắt ngang qua khu vực Trung Bộ.
Kết hợp với gió đông nam liên tục đưa mây ẩm từ biển vào đất liền.
Nên trong đêm nay và ngày mai trên khu vực Bắc Bộ sẽ có mưa rào và rải rác có rông.
Một số nơi ở vùng núi và ven biển Đông Bắc sẽ có mưa to.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Mưa rông sẽ tập trung chính trong thời điểm chiều tối, đêm và sáng sớm.
Còn ban ngày mưa chỉ xuất hiện ở một vài nơi.
Riêng khu vực Tây Bắc Bộ vẫn có mưa rào rải rác.
Khu vực phía Đông Bắc Bộ nhiều nơi vẫn còn nắng.
Nền nhiệt cao nhất trên khu vực Bắc Bộ từ 32 đến 35 độ, thời tiết oi bức.
Mưa rào và rông cũng sẽ gia tăng trên khu vực Trung Bộ, tập trung về chiều tối đêm.
Cục bộ có nơi có mưa to, ban ngày trời cũng có nắng với nền nhiệt độ giao động từ 32 đến 35 độ.
Riêng một số nơi ở vùng núi phía Tây vẫn còn nắng nóng với nhiệt độ trong khoảng 36 độ.
Đáng lưu ý là mưa rông về chiều tối thường kèm theo các hiện tượng cực đoan như lốc sét và gió giật mạnh.
Nên người dân cần hết sức lưu ý.
Đối với khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ vẫn tiếp tục chịu tác động của gió mùa Tây Nam hoạt động mạnh dần.
Vì thế trên cả hai khu vực vẫn có mưa, tập trung về chiều tối.
Cục bộ có mưa to và có thể xuất hiện mưa rông mạnh.
Trong cơn rông tiềm ẩn nguy cơ về tố lốc và gió giật mạnh.
Nhiệt độ cao nhất ở Tây Nguyên giao động từ 28 đến 31 độ.
Khu vực Nam Bộ từ 31 đến 34 độ, cục bộ có nơi cao hơn.
Trên biển, khu vực Bắc và giữa và Nam Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Nhiều mây, có mưa rào và rông rải rác.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh, gió giật cấp 4, cấp 5.
Nhiệt độ trên cả hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa sẽ đều không vượt quá ngưỡng 33 độ.
Khu vực Hà Nội mây thay đổi, ngày nắng.
Chiều tối và đêm có mưa rào và rông rải rác, cục bộ có mưa vừa mưa to.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.